Thưa quý vị, trước sức ép về dân số cơ học tăng nhanh, nhiều trường học ở các quận nội đô đang quá tải về sĩ số học sinh trong một lớp.
Giải pháp vừa được Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đưa ra đó là kiến nghị nâng thêm tầng trường học để giãn học sinh.
Tuy nhiên, việc nâng thêm tầng chỉ là giải pháp mang tính tình thế bởi dự báo số lượng học sinh sẽ còn tăng nhanh, nếu như chỉ nâng tầng thì chưa chắc đã có thể đáp ứng được nhu cầu thực tế.
Về lâu dài còn rất nhiều chuyện phải tính đến, ví dụ như là vấn đề quy hoạch hay là các tiêu chuẩn phòng cháy chữa cháy, chất lượng thi công và sự an toàn của giáo viên lẫn học sinh.
Năm học 2023-2024, số lượng học sinh vào các lớp đầu cấp tại Hà Nội đều tăng đột biến.
Trong đó, tại các quận nội đô, có lớp có tới 60 học sinh, trong khi theo quy định của ngành giáo dục, tiểu học không quá 35 học sinh một lớp, trung học cơ sở không quá 45 học sinh một lớp.
Trước vấn đề dân số cơ học tăng nhanh, lo ngại quá tải số lượng học sinh.
Trong một lớp, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội cũng đã kiến nghị nâng thêm tầng, xây thêm hầm cho trường học tại các quận nội đô.
Xong, theo chia sẻ của cộng đồng mạng, phương án này không khả thi, lo ngại phá vỡ quy hoạch.
Chưa kể, theo dự báo trong một vài năm tới, học sinh của Hà Nội có thể sẽ tiếp tục tăng.
Tôi thấy việc nâng tầng chỉ giải quyết được một số lượng ít phòng học, chứ không giải quyết được sự khan hiếm của phòng học.
Trường học ở những khu vực nội đô cần tầm nhìn xa hơn, chứ đừng theo kiểu sai đâu sửa đấy. Nếu học sinh lại tăng.
Thậm chí hơn năm nay thì sao? Vậy khối lượng nâng tầng ở mỗi trường sẽ thế nào?
Tiến độ nâng tầng sẽ ra sao, rất khó khả thi.
Ngày xưa dân số còn ít thì học ngày một buổi, thành ra cơ sở vật chất dùng hết công suất, không bị cảnh thiếu trưởng lớp.
Nay thì ngược lại, dân số đô thị tăng cao, trường xây thì ít mà lại chỉ dùng được nửa công suất so với ngày xưa.
Tôi cũng không biết nói gì cả.
Vấn đề là tạm dừng xây dựng các khu chung cư cao tầng trong nội thành nếu không còn trường để các cháu học.
Còn việc nâng tầng và hầm khó khả thi vì một, nâng tầng thì có thể nếu móng thiết kế cho phép, nhưng sẽ không được nhiều vì phụ thuộc hệ số an toàn khi thiết kế và thi công.
Hai, tầng hầm khó khả thi, sẽ phá vỡ kiến trúc và an toàn. Còn phá đi xây mới thì việc di rời ít nhất hai khóa học khó thực hiện.
Theo quy định, khối nhà học đối với trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông chỉ được thiết kế cao không quá 5 tầng.
Rõ ràng, việc nâng tầng cần phải đáp ứng các yêu cầu đảm bảo quy định về phòng cháy chữa cháy, về sự an toàn cho học sinh.
Hơn nữa, về không gian cho học sinh vui chơi sau mỗi giờ ra chơi cũng cần phải tính toán vì học sinh ở tầng cao là bất lợi.
Việc nâng tầng không chỉ đảm bảo các quy định về phòng cháy chữa cháy mà cần phải đảm bảo sinh hoạt học tập cho các học sinh nữa.
Đâu chỉ đơn giản nâng tầng để giải quyết vấn đề số lượng học sinh. Nghĩ các cháu mà học ở tầng 6, 7, mỗi lần ra chơi giữa giờ, chạy lên chạy xuống cầu thang đã đủ ngại rồi, trong khi cơ sở vật chất về thang máy không phải trường nào cũng đáp ứng.
Các quỹ đất cho cơ quan, xí nghiệp khi di chuyển đi dành để xây trường học, sân chơi, bãi đỗ xe, chứ xây hầm, nâng tầng làm gì? Phải đảm bảo môi trường an toàn, không gian cho thầy cô giáo và học sinh.
Cư dân mạng cho rằng giải pháp để tăng tầng, tăng trường hiệu quả nhất chính là đẩy nhanh việc thực hiện chủ trương di rời các trường đại học, cao đẳng ra khỏi nội thành.
Quỹ đất của các trường đại học, cao đẳng sẽ được tái sử dụng và sử dụng thành quỹ đất dành cho các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông hiện đang còn thiếu ở các quận trung tâm.
Bên cạnh đó, việc giải phóng này sẽ góp phần giảm ùn tắc giao thông.
Với các trường đại học di rời theo đúng quy hoạch và lộ trình. Khi đó, dùng quỹ đất của các trường, các cơ quan để làm lại hạ tầng.
Cố gắng xây thêm trường lớp thay vì xây thêm chung cư cao tầng, dành nhiều nguồn lực cần thiết cho việc xây trường học thay vì một số công trình khác không có nhiều giá trị sử dụng.
Tâm lý phụ huynh đều cho con em học trường công, nếu không nhanh chóng xây trường mới thì sẽ luôn tiềm ẩn nguy cơ vỡ trận tuyển sinh đầu cấp.
Việc xây hầm, nâng tầng trường học tại các trường học ở nội đô thành phố Hà Nội mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của các bạn như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.